Với giải pháp này, tại các điểm đến trong chuỗi hành trình, các du khách sẽ được tản bộ vào các vườn na, vườn cam, bưởi cùng các sản vật khác để thưởng ngoạn và nếm thử các đặc sản của vùng.
Đồng thời tại điểm kết thúc của tuyến du lịch, các du khách sẽ được thưởng thức ẩm thực với những món ăn xứ Lạng ngay tại vùng đặc sản.
Đến với cái tour du lịch này thì họ rất là thích.
Và bởi vì là cái địa điểm này thì còn giữ được cái vẻ đẹp nguyên sơ tự nhiên của thiên nhiên.
Đồng thời thì họ được hòa mình vào những khung cảnh tự nhiên.
Đấy cũng là cái nét đặc trưng khác biệt của Chi Lăng đối với các huyện khác trong khu vực của tỉnh Lạng Sơn cũng như là các tỉnh trong khu vực lân cận trong cái định hướng phát triển du lịch.
Xác định du lịch cộng đồng, du lịch sinh thái là điểm nhấn.
Chi Lăng cũng tập trung nâng cao chất lượng nguồn nhân lực du lịch.
Tuyên truyền vận động người dân tham gia hoạt động du lịch theo hướng bài bản quy củ, giữ gìn những nét hoang sơ vốn có của cảnh quan để phục vụ nhu cầu của du khách.
Sau khi tham gia các lớp tập huấn, bà con nhân dân cơ bản đã nhận thức được vị trí, vai trò quan trọng của mỗi người dân sở tại khi tham gia các hoạt động du lịch.
Mình phải có cái ý thức tuyên truyền trong mỗi người dân, một gia đình là đi tuyên truyền là phải cho người dân để hiểu.
Để cho giữ các cái.
Cây trồng ở đâu thì phải giữ và của không nên thả vào đấy để cho các loại cây để cho nó giữ cái hoa màu cho nó xanh tươi.
Khách đến đây thì cũng chủ yếu là động viên về cái tinh thần để coi mình gia đình mình để một cái chỗ chăn thả rộng rãi, rồi thì để lại những cái địa điểm, cái địa thế để coi như là tham quan nó dễ dàng, quan sát nó dễ dàng hơn.
Các xã mà có cái địa điểm mà du khách thường xuyên.
Đến tham quan, tuyên truyền người dân thứ nhất là phải đảm giữ cơ bản là giữ cái yếu tố nguyên gốc của các địa điểm du lịch, không tác động của con người vào cái việc là xây dựng mỗi người dân sẽ là một hướng dẫn viên du lịch thực thụ tại cái điểm mà du khách đến.
Bởi vì chỉ có người dân mới hiểu được những cái nét văn hóa tiêu biểu cũng như phong tục tập quán, cũng như là những cái nét đặc sắc tại cái điểm du khách đến, và đó mới là cái điều mà khi mà du khách đến và du khách muốn được tìm hiểu.
Muốn được khám phá và muốn được hòa mình vào các hoạt động tại cái khu vực họ đến.
Thời gian tới, Chi Lăng sẽ tiếp tục đẩy mạnh xã hội hóa công tác tôn tạo trùng tu, khuyến khích các hoạt động lễ hội văn hóa thể thao dân gian và khai thác các sản phẩm du lịch đặc trưng của quê hương để phát triển các loại hình du lịch văn hóa sinh thái.
Tỉnh Lạng Sơn cũng đã có đề án phát triển khu di tích Chi Lăng với dự kiến tổng kinh phí khoảng hơn 1.000 tỷ đồng, với điểm nhấn là đền thờ Chi Lăng, khởi công xây dựng trong tháng 4 năm.
2019, tạo điều kiện cho huyện quảng bá du lịch theo hướng lâu dài, thu hút nhiều lượt khách đến với Chi Lăng hơn nữa, trở thành một hướng phát triển kinh tế mới của địa phương.